Trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN lần thứ 38.
Chiều nay, Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN IEA lần thứ 6 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Cơ quan năng lượng quốc tế IEA đã góp phần quan trọng trong việc hỗ trợ các nước thành viên ASEAN.
Trước những thách thức về năng lượng, hỗ trợ về các loại nhiên liệu, công nghệ.
Các nghiên cứu để tích hợp năng lượng tái tạo vào hệ thống điện, sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Xây dựng năng lực thu thập dữ liệu, thống kê năng lượng cho các quốc gia thành viên ASEAN.
Cùng với đó là những đề xuất điều chỉnh chính sách giúp các quốc gia ASEAN phát triển ngành năng lượng.
Theo hướng hội nhập quốc tế.
Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế, năm nay, nhu cầu năng lượng toàn cầu có thể giảm đến 5%.
Bộ trưởng, trưởng đoàn các nước đã trao đổi và thảo luận để tiếp tục thực hiện nội dung của chương trình hợp tác 3 năm 2019.
Giữa IEA và ASEAN nhằm góp phần đạt được mục tiêu vì một ASEAN hòa bình, thịnh vượng và bền vững.